có thể nói quy định cấm là đúng theo quy định của luật nhà ở nhưng rõ ràng luật phải quy định căn cứ vào tình hình thực tế

văn bản quy định chung chung kiểu không quản lý được thì cấm

Trên thực tế, trong đó có quy định về tăng cường tối thiểu vùng và xử phạt xe máy không chính chủ.
Theo Nghị định 171 thì từ ngày 1 tháng 1 năm 2017, mức xử phạt người sở hữu phương tiện không chính chủ là xe máy sẽ chính thức có hiệu lực thi hành.
Nghị định 171 thay thế cho Nghị định 71 về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, quy định mức phạt mới áp dụng từ đầu năm 2000.
Cụ thể, chủ xe máy khi mua được tặng cho, được thừa kế, không chính chủ.
Sẽ bị phạt từ 100.000 đồng đến 200.000 đồng và từ 200.000 đồng đến 400.000 đồng cho việc không sang tên đổi chủ.
Người đi xe máy đội các loại mũ bảo hiểm khác, mũ cho người đi xe đạp hoặc mũ bảo hộ lao động hoặc không đội, đội không đúng quy cách sẽ bị phạt từ 100.000 đồng.

Chính phủ vừa ban hành nghị định số 153.
Quy định mức lương tối thiểu vùng.
Đối với người lao động làm việc theo hợp đồng lao động có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Theo đó, mức lương tối thiểu vùng áp dụng đối với người lao động làm việc ở doanh nghiệp hoạt động trên địa bàn.
Thuộc vùng 1 là 3 750 nghìn đồng một tháng, vùng 2 là 3 320 nghìn đồng một tháng, vùng 3 là 2 900 nghìn đồng một tháng.
Vùng 4 là 2.580.000 đồng một tháng.
Mức lương tối thiểu vùng là mức thấp nhất làm cơ sở để doanh nghiệp và người lao động thỏa thuận và trả lương.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Tìm hiểu pháp luật cũng đã hết.